Nhằm bảo đảm tình hình trật tự đô thị trên địa bàn, thời gian qua các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ký kết giao ước thi đua bảo đảm trật tự lòng đường vỉa hè.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn một năm thực hiện, tình hình vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong 157 tuyến đường thuộc các quận huyện đã ký kết bảo đảm trật tự lòng đường, vỉa hè.
Qua hơn một năm triển khai, đến nay theo đánh giá của Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới chỉ có 34 tuyến đường thông thoáng, 109 tuyến ghi nhận có chuyển biến.
Và còn đến 14 tuyến đường, trong đó có nhiều đường ở khu vực trung tâm còn diễn biến phức tạp.
Tình trạng tái chiếm dụng vỉa hè để kinh doanh buôn bán còn xảy ra với đối tượng vi phạm từ doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh đến người bán hàng rong.
Quận 5, quận 8, quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp là những địa phương mà tình trạng vi phạm trật tự lòng đường.
Vỉa hè còn diễn biến phức tạp.